các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nghi thức cấp cao. Đồng thời, dưới đây là những ghi nhận mới nhất về tang lễ của vợ chồng ông Phạm Minh Tuyên.
Hình ảnh đầu tiên về tang lễ vợ chồng đồng chí Phạm Minh Tuyên.
Thông tin từ Tỉnh ủy Ninh Bình, lễ tang ông Phạm Minh Tuyên, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình được tổ chức theo nghi thức lễ tang cấp cao.
Thi thể vợ chồng nguyên bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình tử nạn trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng gần khu vực Bixi Ninh Bình.
Được đưa tới nhà tang lễ Ninh Bình, số 80 đường Tuệ Tĩnh, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, thời điểm xảy ra vụ tai nạn là khoảng thời gian mà người điều khiển xe ô tô thường dễ mệt mỏi, kém tập trung nhất.
Vì lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình nói với báo chí.
Chúng tôi không loại trừ khả năng ông Phạm Minh Tuyên mệt mỏi, buồn ngủ nên đâm vào dải phân cách, hút cột đèn khiến cả hai vợ chồng đều tử vong.
Tại nhà tang lễ, công tác chuẩn bị được các cơ quan chức năng bố trí sẵn sàng.
Từ bên ngoài, nhiều chiến sĩ cảnh sát giao thông, công an, bộ đội và lực lượng dân quân tự vệ được bố trí phân luồng giao thông, đảm bảo an ninh trật tự.
Ở bên trong, rất nhiều cán bộ ban ngành, người thân, hàng xóm có mặt để làm lễ, ai cũng rõ mặt đau buồn tiếc thương.
Đến ngày 6 tháng 4, Công an tỉnh Ninh Bình cho biết các đơn vị chức năng của đơn vị này đang tiến hành điều tra xác minh.
Và làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông khiến nguyên bí thư tỉnh ủy Ninh Bình và vợ tử vong.
Một ngày sau khi xảy ra vụ tai nạn giao thông trên đường Trần Nhân Tông, thành phố Ninh Bình, khiến hai vợ chồng ông Phạm Minh Tuyên tử vong.
Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục chỉ đạo các đơn vị phối hợp với các cơ quan chức năng thu thập tài liệu chứng cứ, khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Ninh Bình cho biết, ngay sau khi xảy ra vụ tai nạn, lực lượng chức năng đã khẩn trương có mặt tại hiện trường, hỗ trợ đưa nạn nhân đi bệnh viện cấp cứu.
Đồng thời nhanh chóng tiến hành thực hiện các bước xác minh, điều tra tại hiện trường để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Như trước đó đã đưa tin, khoảng 12 h 30 ngày 5 tháng 4, ông Phạm Minh Tuyên sinh năm 1949, trú tại thành phố Ninh Bình, điều khiển ô tô con.
chở theo vợ là bà Nguyễn Thị Nhẫn sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
lưu thông trên đường Trần Nhân Tông từ hướng quốc lộ 10 ra quốc lộ 1A.
Khi đến khu vực phường Ninh Sơn, thành phố Ninh Bình thì ô tô bất ngờ mất lái và lao lên dải phân cách, sau đấy tông vào cột đèn chiếu sáng.
Hậu quả vụ tai nạn khiến bà Nhẫn bị văng ra khỏi xe và tử vong tại chỗ.
Ông Tuyên bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Tuy nhiên, do bị thương quá nặng nên ông Tuyên cũng đã tử vong khoảng 15 giờ 15 phút cùng ngày.
Lễ tang được tổ chức theo nghi thức lễ tang cấp cao.
Sáng mùng 6 tháng 4, thông tin từ Tỉnh ủy Ninh Bình cho biết Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội và Tỉnh ủy đã có thông báo chính thức về lễ tang của nguyên Bí thư Tỉnh ủy Phạm Minh Tuyên.
Được biết, lễ tang nguyên Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình Phạm Minh Tuyên được tổ chức theo nghi thức cấp cao tại nhà tang lễ tỉnh Ninh Bình.
Ông Phạm Minh Tuyên sinh ngày 26 tháng 12 năm 1949 tại xã Khánh Thủy, huyện.
Khánh, tỉnh Ninh Bình, trú quán số nhà 2/14 phường Bắc Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Ông nguyên là Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Ban Thường vụ Quốc hội.
Nguyên trưởng ban công tác đại biểu, nguyên Phó trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Nguyên Phó trưởng ban thường trực Ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy, nguyên trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh Ninh Bình, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Ông Phạm Minh Tuyên sinh ra trong một gia đình nông dân có truyền thống yêu nước.
Ông tham gia công tác từ tháng 7 năm 1968 và là đảng viên từ tháng 10 năm 1969.
Trưởng thành qua các vị trí y sĩ tiểu đoàn 10 sư đoàn 308B, phó ban nội quân y sư đoàn 308B, 3.
B, quyền giám đốc, giám đốc Bệnh viện Điều dưỡng B tỉnh Hà Nam Ninh.
Giám đốc Bệnh viện thị xã Tam Điệp, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị xã Tam Điệp.
Bí thư Thị ủy Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình.
Phó trưởng ban thường trực Ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Trưởng ban công tác đại biểu thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 12.
Trong quá trình công tác, ông được Đảng, Nhà nước và nhân dân trao tặng nhiều danh hiệu cao quý như Huy.
Hiệu 50 năm tuổi Đảng, Huân chương Chiến sĩ vẻ vang hạng ba, Huân chương kháng chiến chống Mỹ cứu nước hạng nhất, Huân chương lao động hạng nhì.
Huân chương độc lập hạng nhì và nhiều huy chương bằng khen, giấy khen, kỷ niệm chương.
Ông Phạm Minh Tuyên nghỉ hưu theo chế độ từ tháng 10 năm 2000.
Lễ tang được tổ chức theo nghi thức lễ tang cấp cao.
Lễ viếng từ 12 giờ ngày 6 tháng 4 năm 2022, tức ngày 6 tháng 3 năm Nhâm Dần.
Đến 6 giờ 30 phút ngày 8 tháng 4 năm 2022, tức là ngày 8 tháng 3 năm Nhâm Dần.
Tại nhà tang lễ tỉnh Ninh Bình, đường Tuệ Tĩnh, phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Lễ truy điệu vào hồi 6 giờ 30 phút ngày 8 tháng 4 năm 2024.
Lễ an táng vào hồi 8 giờ 15 phút cùng ngày tại nghĩa trang thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Tóm tắt tiểu sử đồng chí Phạm Minh Tuyên.
Dưới đây là tóm tắt tiểu sử của đồng chí Phạm Minh Tuyên đã được báo điện tử VTV điểm lại.
Đồng chí Phạm Minh Tuyên sinh ngày
Tháng 12 năm 1949 tại xã Khánh Thủy, huyện Yên Khánh, tỉnh Ninh Bình.
Trong một gia đình nông dân có truyền thống yêu nước.
Đồng chí tham gia công tác từ tháng 7 năm 1968 và là đảng viên từ tháng 10 năm 1969.
Từ tháng 7 năm 1968 đến tháng 12 năm 1969, y sĩ tiểu đoàn 10 sư đoàn 30.
Từ tháng 1 năm 1970 đến tháng 4 năm 1971, y sĩ đoàn 219.
Bộ Tư lệnh miền Đông Nam Bộ.
Từ tháng 5 năm 1971 đến tháng 10 năm 1974, Phó ban Nội quân y Sư đoàn 308B.
Phó bí thư rồi bí thư chi bộ.
Từ tháng 11 năm 1971 đến tháng 7 năm 1977, cán bộ phụ trách đào tạo.
Ủy ban Bảo vệ bà mẹ trẻ em tỉnh Ninh Bình, sau này là tỉnh Hà Nam Ninh.
Chi ủy viên chi bộ cơ quan.
Từ tháng 8 năm 1977 đến tháng 9 năm 1977.
Học văn hóa tại trường Đại học Y Bắc Thái, bí thư chi bộ.
Từ tháng 10 năm 1979 đến tháng 10 năm 1982, học hệ chuyên tu tại trường Đại học Y Thái Bình.
Lớp trưởng, Phó Bí thư chi bộ, Ủy viên Ban chấp hành Đảng bộ nhà trường khóa 10.
Từ tháng 11 năm 1982 đến tháng 5 năm 1987, quyền giám đốc, giám đốc Bệnh viện Điều dưỡng B.
Tỉnh Hà Nam Ninh, Phó Bí thư chi bộ.
Từ tháng 6 năm 1987 đến tháng 11 năm 1989, giám đốc bệnh viện thị.
Xã Tam Điệp, Phó Bí thư chi bộ.
Từ tháng 12 năm 1989 đến tháng 11 năm 1994, thị ủy viên, rồi ủy viên thường vụ thị ủy.
Tháng 10 năm 1991, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Tam Điệp.
Từ tháng 12 năm 1994 đến tháng 6 năm 1995, Phó Bí thư Thị ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Tam Điệp.
Từ tháng 7 năm 1995 đến tháng 12 năm 1999, tỉnh ủy viên, tháng 4 năm 1996, Bí thư thị ủy Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Từ tháng 1 năm 2000 đến tháng 12 năm 2000, Phó Bí thư Tỉnh ủy tháng 3 năm 2000, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Bình.
Từ tháng 1 năm 2001 đến tháng 4 năm 2004, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9, Bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình.
Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình khóa 11.
Từ tháng 5 năm 2004 đến tháng 12 năm 2005, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tháng 5 năm 2004, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Ninh Bình khóa 11.
Từ tháng 1 năm 2006 đến tháng 6 năm 2007, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 9, khóa 10, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Bảo vệ Chính trị Nội bộ Trung ương.
Từ tháng 7 năm 2007 đến tháng 7 năm 2011, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trưởng ban công tác đại biểu Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 12.
Từ tháng 10 năm 2011, đồng chí được nghỉ hưu theo chế độ.
Đảng, Nhà nước và nhân dân đã trao tặng huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, huân chương chiến sĩ vẻ vang hạng ba, huân chương kháng chiến chống Mỹ cứu nước hạng nhất.
Huân chương lao động hạng nhì, huân chương độc lập hạng nhì và nhiều huân chương, bằng khen, giấy khen, kỷ niệm chương khác.
Thay mặt ekip và những người thực hiện chương trình, xin cúi đầu tiễn biệt, mong vợ chồng nguyên bí thư Tỉnh ủy Ninh Bình yên nghỉ.